Tại tỉnh Đồng Tháp đã diễn ra hội nghị đánh giá kết quả thực hiện việc chỉ đạo sản xuất trồng trọt vụ hè thu.
Triển khai kế hoạch sản xuất vụ thu đông tại Nam Bộ.
Vụ lúa hẻ thu năm 2020, toàn vùng Nam Bộ gieo trồng 1,63 triệu ha, giảm 29.000 ha.
Trong đó đồng bằng sông Cửu Long giảm 30.000 ha, sản lượng ước đạt hơn 8,7 triệu tấn.
Theo dự báo, lũ năm nay ở mức thấp, giá lúa thương phẩm khá cao nên lợi nhuận cũng tăng cao.
Cục Trồng trọt đề xuất hai phương án sản xuất lúa thu đông, trong đó có phương án gieo xạ 800.000 ha.
Để bù đắp thiếu hụt sản lượng vụ đông xuân do ảnh hưởng của hạn mặn.